Ubnd tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa ra văn bản chỉ đạo các sở ngành và các địa phương liên quan.
Về việc kiểm tra xử lý tình trạng nhập nông sản Trung Quốc giả mạo thành nông sản Đà Lạt.
Trong thời gian qua, trang Nhân dân điện tử và một số cơ quan báo chí đã nhiều lần phản ánh tình trạng khoai tây.
Và một số nông sản khác của Trung Quốc liên tục được thương lái nhập về Đà Lạt để bảo vệ thương hiệu nông sản Đà Lạt.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn chủ trì phối hợp các sở ngành liên quan.
Tăng cường công tác kiểm tra các điểm thu mua, phân phối các sản phẩm nông nghiệp trên địa bàn.
Xử lý nghiêm các hành vi gian lận nếu có, tăng cường công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức các tổ chức cá nhân, hộ gia đình kinh doanh nông sản.
Không vì lợi ích trước mắt mà giả mạo nông sản Trung Quốc thành nông sản Đà Lạt.
Gây ảnh hưởng đến thương hiệu nông sản Đà Lạt, thiệt hại cho người sản xuất và người tiêu dùng.